Thưa quý vị, các lực lượng cứu hộ tại Nepal đang thúc đẩy nỗ lực tìm kiếm những người còn bị mất tích.
Trong vụ rơi máy bay hôm 15 tháng 1.
Nhà chức trách đã huy động máy bay không người lái và triển khai đội tìm kiếm xuống vực sâu 200 m.
Ở phía tây Nepal trong ngày hôm nay nhằm tìm kiếm tung tích hai hành khách còn lại trong vụ tai nạn.
Đã khiến ít nhất 70 người thiệt mạng.
Cảnh sát thành phố Pokhara cho biết, địa hình hiểm trở và thời tiết khắc nghiệt.
Đang cản trở công tác cứu hộ được triển khai gần đó, khi sương mù dày đặc đang bao phủ khu vực này.
Trước đó một ngày, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hai thi thể hành khách nữa.
Cảnh sát cho biết trong số các nạn nhân đã xác định được danh tính có cả trẻ nhỏ.
Ngày 16 tháng 1, lực lượng chức năng đã tìm được cả thiết bị ghi âm buồng lái và hộp đen chiếc máy bay gặp nạn.
Chiếc máy bay ATR 72 của hãng hàng không Yeti Airlines khởi hành từ thủ đô Kathmandu.
Đã rơi xuống vực sâu ở thị trấn Pokhara và vỡ thành nhiều mảnh.
Chiếc máy bay chở 68 hành khách cùng 4 thành viên phi hành đoàn.
Trong số hành khách có 15 người nước ngoài.